Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa có những chỉ đạo về việc điều hành giá điện.
Xăng và phí BOT từ nay tới cuối năm.
Đối với giá xăng dầu, Phó Thủ tướng giao Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính điều hành giá xăng dầu trong nước.
Phù hợp với diễn biến giá thế giới, kết hợp với việc trích lập và sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Bảo đảm có dư địa cho việc bình ổn thị trường.
Về giá điện, giao Bộ Công Thương phối hợp với Tổng cục Thống kê theo dõi, đánh giá tác động gián tiếp.
Của việc điều chỉnh giá, tăng cường thông tin, tuyên truyền, công khai kết quả sản xuất kinh doanh điện theo đúng quy định.
Đặc biệt đối với giá dịch vụ sử dụng đường bộ BOT, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải sớm triển khai kết luận.
Của chính phủ về giá dịch vụ, rà soát trên cơ sở hợp đồng đã ký với nhà đầu tư, đánh giá lưu lượng xe.
Và tổng suất đầu tư đã tính toán lại để báo cáo.